Tới dự lễ trao thưởng có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam và các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban ngành trung ương và đặc biệt là các văn nghệ sĩ, nhà.
Trong hoạt động sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn hai nghìn.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cuba tại Việt Nam, bà Lianis Torres Rivera cùng phu quân tham dự chương trình.
Sau 2 năm triển khai, đã có gần 6.000 tác phẩm, hồ sơ thành tích quảng bá của các tác giả, nhóm tác giả, tập thể, cá nhân ở trong và ngoài nước.
Của tác giả là người nước ngoài gửi tham gia giải thưởng. Đa số các tác phẩm đã bám sát chủ đề, một số tác phẩm có quy mô lớn được đầu tư sáng tác công phu nhiều thời gian. Xin mời đại diện nhà sinh
Ban tổ chức đã lựa chọn 228 tác phẩm để trao giải cho các tác giả, nhóm tác giả có thành tích xuất sắc trong sáng tác tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn
Cục Truyền thông Công an Nhân dân vinh dự có hai tác phẩm được vinh danh dịp này.
Phát biểu tại buổi lễ, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng ghi nhận và biểu dương kết quả to lớn, ý nghĩa nhiều mặt của giải thưởng, thể hiện tình cảm sâu nặng của các thành phần, giai tầng xã hội đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Kỷ niệm trọng thể 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, tiếp tục phát huy hiệu quả của hoạt động sáng tác, quảng bá tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh những năm.
Tới, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng phát động giải thưởng sáng tác quảng bá tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giai đoạn.
Thực hiện kế hoạch tổ chức đợt sinh hoạt chính trị tự hào tuổi trẻ thế hệ Bác Hồ của Đoàn Thanh niên Bộ Công an nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2020. Thiết thực chào mừng Đại hội Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân. Vào sáng ngày hôm nay.

Lực lượng công an nhân dân không ngừng lớn mạnh. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nguyện phấn đấu đi theo con đường.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, tiếp tục phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Tận trung với Đảng, tận hiếu với dân, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước.
Trên mặt trận tư tưởng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Ngay sau lễ viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tham quan khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thưa quý vị và các bạn, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn dành sự quan tâm sâu sắc đối với lực lượng công an nhân.
Dân, trong đó có lực lượng phòng cháy chữa cháy. 6 điều Bác Hồ dạy lực lượng công an và 4 điều người dặn dò lực lượng phòng cháy chữa cháy trở thành kim chỉ nam cho mọi hành động để mỗi chiến sĩ phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ không ngừng rèn luyện, sẵn sàng xả thân vì sự an toàn hạnh phúc của nhân dân. Câu chuyện của người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong phóng sự ngay sau đây là một tấm gương như thế.
Ngày 21 tháng 5 năm 2016, vụ cháy xảy ra tại nhà dân nằm trong con ngõ đường Trần Quốc Toản.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vợ chồng anh Đặng Đình Minh và con trai đầu lúc đó 5 tuổi đối mặt với cái chết.
Nếu như các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không ngay lập tức lao vào đám cháy.
để giải cứu, bất chấp nguy hiểm tính mạng.
Đã 4 năm trôi qua, ngôi nhà bị cháy đã được xây mới.
Nhớ về những phút sinh tử đó, anh Minh không khỏi xúc động vì sự sẵn sàng xả thân của các chiến sĩ.
Để bảo vệ tính mạng gia đình mình.
Khi được những cái ảnh, những cái khi đó thấy quay anh, các anh như anh Hùng và các anh chiến sĩ trẻ.
Mà khi mang bảo hộ vào tới nơi, anh mang mà.
Anh mang vào lần thứ một, lần thứ hai, có những anh mà bỏng tay bỏng chân, cuối cùng là lấy nước dội vào.
Sau đó tiếp tục xông vào nắm lửa để cứu gia đình, nó thật là rất rất rất xúc động và rất biết ơn các anh.
Vì nhờ các anh thì nói thật bây giờ chúng tôi mới có ngày hôm nay.
Anh hùng được nhắc đến là Đại úy Trần Phước Hùng, cán bộ trực tiếp chỉ huy chữa cháy.
Cũng là một trong những người đầu tiên lao vào giải cứu ba nạn nhân.
Suốt 18 năm gắn bó với công việc nguy hiểm, đòi hỏi bản lĩnh và sự can đảm này.
Anh không nhớ hết đã tham gia bao nhiêu vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nhưng có một điều chắc chắn là trong bất cứ tình huống nào, người chiến sĩ này cũng đều không một chút chần chừ lo sợ.
Cái nghề chữa cháy và cứu nạn cứu hộ này là nghề hết sức nguy hiểm.
Mình đã xác định vào đây là mình xác định là mình sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Mình đã đi chiến đấu với anh Hùng rất nhiều vụ cháy rồi.
Mình cảm nhận điều đó, anh Hùng luôn là một nhiệt huyết, quyết tâm và luôn đặt là người an toàn của người bị nạn.
Tài sản của nhân dân là hàng đầu và cái điều đó là cái điều quan trọng nhất mình đã học hỏi được ở anh Hùng.
Vì đồng chí luôn đi đầu trong các hoạt động của đơn vị.
Và được các đồng chí trong đơn vị là đánh giá rất là cao về cái năng lực chuyên môn, trình độ.
Và trong cái tác phong, lối sống cũng như đạo đức.
Những đóng góp của Đại úy Trần Phước Hùng trong mọi nhiệm vụ.
Trực tiếp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, tham gia tập huấn cho chiến sĩ.
Xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy được ghi nhận bởi rất nhiều bằng khen, danh hiệu.
Nhưng không chủ quan tự mãn, người chiến sĩ này vẫn không ngừng rèn luyện.
Trau dồi kiến thức, luôn trong tư thế sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Bởi anh thấm nhuần những điều Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã răn dạy lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Bốn cái điều Bác Hồ dạy đó thì điều thứ nhất là phải luôn luôn nâng cao cảnh giác.
Không chủ quan tự mãn.
Điều thứ hai là phải thường xuyên thật sẵn sàng để nhanh chóng hoàn thành bất cứ một nhiệm vụ gì.
Tình huống nào để bảo vệ tính mạng, tài sản của nhà nước và của nhân dân.
Và điều thứ ba là phải không ngừng học tập.
Nghiên cứu, phát huy sáng kiến, tổng kết kinh nghiệm để tiến bộ hơn trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cái điều thứ tư là phải thường xuyên hướng dẫn và bồi dưỡng.
Nâng cao nghiệp vụ cho lực lượng chữa cháy cơ sở, lực lượng dân phòng và từng hộ dân.
Để người ta có thể hỗ trợ mình, giúp đỡ mình khi cái.

điều thứ ba là phải không ngừng hàng tập nghiên cứu tài sản nước và của nhân dân
Thông tin báo cháy, lập tức những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhận nhiệm vụ.
Với họ, tài sản và tính mạng của nhân dân được đặt lên trên hết.
Diễn biến phức tạp trên thế giới.
Trong nước tuy đã được kiểm soát, song chúng ta vẫn đang tiếp tục áp dụng các biện pháp quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Là đơn vị thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn Hội nghị Trung ương lần thứ 12 khóa 12.
Lực lượng cảnh vệ công an nhân dân đã chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch.
Bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối cho đối tượng cảnh vệ và các đại biểu dự hội nghị.
Cũng như các địa điểm, khu vực diễn ra hội nghị.
Là đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ, phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an có nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn.
Trong suốt thời gian diễn ra Hội nghị Trung ương 12 khóa 12.
Từ yêu cầu đề ra, trên cơ sở kết quả khảo sát địa điểm tổ chức hội nghị, địa điểm cách ly.
Phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế đã xây dựng các phương án bố trí lực lượng tham gia bảo vệ.
Đồng thời quán triệt đến cán bộ chiến sĩ về tính chất phức tạp của dịch bệnh và các yêu cầu khi thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, ngoài việc kiểm tra an ninh, lực lượng cảnh vệ phối hợp phòng bảo vệ sức khỏe Trung ương 5.
Bệnh viện Hữu Nghị tiến hành kiểm tra thân nhiệt, yêu cầu giãn cách theo quy định đối với các đại biểu dự hội nghị.
nhân viên phục vụ và phóng viên báo chí.
Để chủ động trong cái vấn đề về cái thực hiện nhiệm vụ trong cái thời điểm diễn ra cái dịch Covid-19.
Này thì đối với đơn vị.
Chúng tôi quán triệt cho cán bộ chiến sĩ về cái yêu cầu đối với cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Là phải đảm bảo đúng cái quy định của Bộ Y tế về cái vấn đề về phòng chống dịch Covid 19.
Và hai nữa là trong công tác thực hiện nhiệm vụ chính trị của chúng tôi.
Chúng tôi yêu cầu cán bộ chiến sĩ là kịp thời phòng ngừa từ xa và kịp thời phát hiện đối với các đối tượng.
Kể cả các đối tượng mà có nghi vấn về dính về cái dịch bệnh covid 19.
Để phối hợp với các lực lượng cơ quan chức năng ngăn chặn ngay từ xa, ngay từ vòng ngoài.
Không để cho các đối tượng mà về dính về cái dịch Covid-19 vào khu vực mục tiêu bảo vệ chúng tôi.
Để chủ động các phương án bảo vệ, lực lượng cảnh vệ đã dự kiến các tình huống phát sinh.
Với tinh thần chủ động, nghiêm túc và trách nhiệm, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ khắc phục khó khăn, nỗ lực, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cùng với các lực lượng bảo vệ tuyệt đối an toàn Hội nghị Trung ương lần thứ 12.
Đồng thời cùng các cấp các ngành và nhân dân từng bước đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.